Sáng nay ngày 11 tháng 7, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã chính thức khai mạc phiên họp thứ 25.
Với nhiều nội dung quan trọng được cho ý kiến lần này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Phiên họp lần này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với một số nội dung quan trọng.
Như việc xử lý số kinh phí Tổng cục Thuế đã tạm ứng để thực hiện chính sách tinh giản biên chế.
Từ năm 2012 trở về trước.
Việc sử dụng 15.000 tỷ đồng từ nguồn vốn dự phòng của kế hoạch trung hạn vốn ngân sách nhà nước.
Giai đoạn 2016-2020 cho các dự án đường sắt quan trọng và các dự án đường bộ quan trọng cấp bách.
Sau phát biểu của Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề.
Còn ý kiến khác nhau của dự án luật cảnh sát biển Việt Nam.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các đại biểu thống nhất với quy định.
Cảnh sát biển Việt Nam là lực lượng vũ trang nhân dân.
Bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho rằng.
Dự án luật Cảnh sát biển Việt Nam hiện đang liên quan đến một số luật hiện hành khác.
Như bộ luật tố tụng hình sự, pháp luật về bắt giữ tàu biển, luật về vũ khí, vật liệu nổ.
Cần phải rà soát kỹ để quy định rõ ràng. Cảnh sát biển là một trong những cơ quan được giao nhiệm.
Điều tra. Và những cái hoạt động này thì nó rất là quan trọng. Thứ nhất là đối với những cái loại án mà đơn giản thì trong một cái thời hạn nào đấy thì có thể hoàn thành tất cả các thủ tục về điều tra và chuyển cho cơ quan để truy tố.
Còn có một loại thì tiến hành một số hoạt động điều tra ban đầu.
Nên chúng tôi đề nghị là rà kỹ lại và tách ra và quy định rõ là từ cái khoản 3 thành một cái khoản nữa.
Là thực hiện nhiệm vụ quyền hạn của cơ quan có thẩm quyền tiến hành một số hoạt động điều tra.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Mặt khác, các đại biểu nhận thấy việc quy định lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Trực thuộc cơ quan nào quản lý.
Trong dự án luật là chưa cụ thể.
Trả lời về vấn đề này, ban soạn thảo nêu ý kiến.
Trên thế giới thì có nước thì trực thuộc Bộ Tài chính.
Có nước thì trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Nước này trực thuộc chính phủ.
Trong đó có hai nước thì trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Đó là Pháp, Pháp và Ấn Độ là trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Thì tôi nghĩ cái này là trực thuộc ai thì do Bộ Chính trị, Trung ương.
Do Quốc hội quyết định.
Và căn cứ vào cái tình hình cụ thể.
Của mỗi một nước.
Tình hình biển đảo của mỗi nước để quy định.
Dự án luật Cảnh sát biển Việt Nam được Quốc hội xem xét cho ý kiến lần đầu.
Tại kỳ họp thứ 5, tới phiên họp này đã có sự nghiên cứu.
Chỉnh lý và tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Một số nội dung khác như phòng chống thiên tai.
Được các đại biểu đề nghị nên bổ sung vào dự án luật.
Vì thời gian qua, cảnh sát biển không chỉ là lực lượng giữ trật tự trên biển.
Mà còn là chỗ dựa cho các ngư dân.